Từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vừa ra tù vào tháng 4 năm 2022, đối tượng Nguyễn Văn Hải trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội.
Đối tượng Hải đã bị công an thành phố Hải Dương phát hiện và bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại phòng trọ của Hải ở khu Tiến Đạt, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương, lực lượng chức năng đã phát hiện Hải.
Đang cất giấu một túi ni lông màu trắng, bên trong có 9 gói giấy có chứa chất bột dạng cục màu trắng, Hải khai nhận là ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn thu thêm một cân điện tử.
Hiện công an thành phố Hải Dương đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.